Thưa quý vị và các bạn, sau 10 năm triển khai nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, hay còn được gọi là nghị quyết Tam Nông.
Nông nghiệp nông thôn nước ta đạt được nhiều kết quả quan trọng, bảo đảm vững chắc an ninh lương thực quốc gia, xây dựng nông thôn mới đã giúp đời sống vật chất.
Tinh thần của người dân nông thôn ngày càng được cải thiện và nâng cao. Đặc biệt thông qua việc thực hiện nghị quyết Tam Nông, nền nông nghiệp Việt Nam đã có những bước phát triển vượt bậc.
Xuất khẩu nông lâm thủy sản liên tục tạo bứt phá, đóng góp GDP của ngành nông nghiệp liên tục tăng, sản xuất nông nghiệp hàng hóa quy mô lớn được hình thành.
Giúp nâng cao giá trị trên một diện tích đất canh tác, qua đó nâng cao đời sống thu nhập cho người dân.
Nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 là một chủ trương lớn của Đảng nhằm thúc đẩy kinh tế xã hội vùng nông thôn phát triển nhanh và bền vững.
Sau 10 năm thực hiện nghị quyết, bộ mặt nông thôn Việt Nam đã có nhiều khởi sắc, nông nghiệp luôn duy trì tăng trưởng mạnh và khá toàn diện.
Chất lượng tăng trưởng ngày càng được cải thiện hơn, tiếp tục khẳng định được vị thế, đóng góp quan trọng cho nền kinh tế đất nước.

Động hóa trong việc sử dụng quỹ đất lúa. Tức là cái nghị quyết này ra đời đúng vào lúc năm 2008 là năm thế giới khủng hoảng về an ninh lương thực, cho nên là trong nghị quyết nhấn rất mạnh về chuyện phải giữ đất lúa, duy trì quỹ cứng đất lúa.
Nhưng sau đó đấy, chúng ta đã mạnh dạn điều chỉnh và hiện nay đấy chúng ta thấy rằng là cái thủy sản chúng ta tăng lên rất mạnh.
Cây ăn quả trở thành một cái mũi nhọn rất là lớn, rồi là các cái cây công nghiệp vẫn tiếp tục giữ được cái thế mạnh của nó.
Sản xuất nông nghiệp đã chuyển mạnh theo hướng chất lượng và giá trị gia tăng, sản xuất sạch, ứng dụng công nghệ.
các cây công nghiệp đã chuyển mạnh theo hướng chất lượng và giá trị gia tăng
Chính quyền huyện Phù Yên đã mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng, thay thế các cây lương thực ngắn ngày, năng suất, kinh tế thấp bằng cây ăn quả, đặc biệt là cây có múi, từng bước giúp người dân thoát nghèo đi lên.
Từ năm 2018, Phú Yên chính thức không còn huyện nghèo, nhiều sản phẩm nông nghiệp có giá trị kinh tế cao.
Đặc biệt phải kể đến thương hiệu cam Phù Yên đã được Bộ Khoa học và Công nghệ cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu cuối năm 2000.
Đây trở thành cây trồng chủ lực giúp người dân vùng lũ ổn định sinh kế lâu dài.
Khu vườn này đang được gia đình bà Doãn Thị Nụ, thôn Văn Yên, xã Mường Thải, huyện Phù Yên san gạt, làm đường đồng mức để trồng cam đường canh.
Cách đây 6 năm, gia đình bà đã học hỏi kinh nghiệm trồng các loại cây ăn quả có múi như cam, quýt ngọt, bưởi tại các vùng trồng cam nổi tiếng như Cao Phong tỉnh Hòa Bình, Văn Chấn tỉnh Yên Bái.
Thấy việc trồng cam trên đường đồng mức như thế này sẽ giúp cho quá trình chăm sóc, thu hoạch thuận tiện hơn, hạn chế thấp nhất rửa trôi đất do mưa lũ, nên gia đình bà đã áp dụng theo hình thức này.
Với 400 gốc cam đường canh mỗi năm, gia đình bà Nụ thu cả chục tấn quả.
Đi ra ngoài xã hội thì thấy anh em đi làm nó có kỹ thuật khoa học thì mình cũng học hỏi, thì về gia đình thì thôi thì cũng đầu tư về trồng.
Trồng thì đến bây giờ thì là cái.
Kết quả cái công lao của mình ra mình trồng thì đến bây giờ là được thu thì gia đình là nói thật là cũng rất là vui mừng.
Hiện nay, trên địa bàn huyện Phù Yên có hơn 2.200 hectare cây ăn quả.
Riêng từ năm 2017 đến nay đã chuyển đổi cơ cấu được hơn 1.000 hectare đất từ trồng lúa, ngô sang trồng cây ăn quả.
Trong đó có hơn 400 hectare cây có múi với trên 200 hectare trồng cam.
Cam được trồng tập trung tại các xã Mường Thải.
Mường Cơi, Tân Lang.
Chúng tôi tiếp tục trong cái lộ trình để xây dựng cái thương hiệu của mình.
Chúng tôi cũng đã tiếp tục làm việc với các đơn vị như là xây dựng cái bộ sản phẩm, tức là bộ sản phẩm truy xuất nguồn gốc đấy ạ.
Là xây dựng cái trang web để quản lý cái nhãn hiệu của mình.
Hiện nay thì đã có xây dựng cái bộ tem trên 100 cái bộ tem để truy xuất nguồn gốc.
Và với những cái hộ gia đình và những hợp tác xã nào sản xuất đạt tiêu chuẩn VietGAP.
Và chúng tôi đi kiểm tra thẩm định đạt tiêu chuẩn yêu cầu thì chúng tôi mới cấp những cái bộ tem này.
Vài năm trở lại đây, nông nghiệp Sơn La đã có bước chuyển mình mạnh mẽ.
Chủ trương trồng cây trên đất dốc đã thực sự mang lại hiệu quả rõ rệt.
Tính đến hết tháng 10 năm 2018, toàn tỉnh đã có trên 53.700 hectare cây ăn quả các loại.
Chủ yếu là nhãn, xoài, bưởi, bơ và cam.
Giá trị xuất khẩu hàng hóa nông sản ước đạt gần 120 triệu.
Đô la Mỹ, tăng 1,69 lần so với cùng kỳ năm 2017.
Đã xuất khẩu được gần 17.000 tấn quả sang 12 thị trường quốc tế.
Trong đó xuất khẩu chính ngạch tăng 16,9 lần so với năm 2007.
Không chỉ ở Sơn La, hiện nay trên khắp 64 tỉnh thành của cả nước.
Việc cụ thể hóa nghị quyết Tam Nông đã làm thay đổi toàn diện bộ mặt nông nghiệp nông thôn Việt Nam.
Một nền sản xuất nông nghiệp hàng hóa quy mô lớn theo đặc thù địa phương đã được hình thành.
Giúp các mặt hàng nông sản Việt Nam vươn đến nhiều thị trường lớn trên thế giới.
Tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản 10 năm 2008-2017 đạt 261,2 tỷ đô la Mỹ.
Tăng bình quân 9,24% một năm.
Riêng năm 2017 đạt 36,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 20,05 tỷ đô la Mỹ so với năm 2008.
Dự kiến năm 2018, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt 40 tỷ đô la Mỹ.
Hiện đã có 10 nhóm mặt hàng xuất khẩu đạt kim ngạch từ 1 tỷ đô la Mỹ một năm trở lên.
Mặt hàng là tôm, trái cây, hạt điều, cà phê và đồ gỗ.
Kim ngạch đạt 3 tỷ usd.

Năm 2008, chỉ hai mặt hàng đạt kim ngạch 3 tỷ đô la Mỹ.
Nông sản Việt Nam đứng thứ hai ở Đông Nam Á và đứng thứ 15 thế giới, xuất khẩu tới 180 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thu nhập bình quân hộ gia đình từ nông thôn từ 75,8 triệu đồng năm 2012 lên 130 triệu đồng năm 2015.
Góp phần quan trọng vào xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống của người dân vùng nông thôn.
Hiện cả nước đã có 3.478 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Bình quân đạt 14,26 tiêu chí trên xã, 53 đơn vị cấp huyện, thị xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Nghị quyết nó đã đi vào cái cuộc sống của người dân.
Đặc biệt là cái hệ thống hạ tầng như giao thông, điện, nước, rồi là nước sinh hoạt cho đồng bào dân tộc ở vùng cao, vùng sâu, vùng xa.
Rồi là nước phục vụ cho bà con nông dân.
Đến nay thì tỉnh Bình Định đã lên được tới 97% rồi.
Điều này chứng tỏ rằng là cái nghị quyết 7 Trung ương thì nó đã đi vào cái cuộc sống của người dân.
Bên cạnh kết quả đạt được, vẫn còn không ít những khó khăn đã được các đại biểu nêu ra trong hội nghị tổng kết 10 năm 2008-2015.
Triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Theo đó, nhiều.
Nhiều đại biểu cũng cho rằng cái khó hiện nay là vấn đề tích tụ ruộng đất nên rất cần được nghiên cứu, sửa luật đất đai vì khung giá đất tại nhiều khu vực cao khó thu hút nhà đầu tư.
Bên cạnh đó, cần đầu tư các trung tâm chế biến, đặc biệt là trung tâm chiếu xạ để hàng nông nghiệp vượt qua các rào cản kỹ thuật của các nước, tăng cường xuất khẩu.
Trong thời gian tới, nhà nước cần có chính sách đủ mạnh để thu hút thêm doanh nghiệp tham gia vào nông nghiệp và hỗ trợ nông dân.
Thưa quý vị và các bạn, trên cơ sở rút kinh nghiệm sau 10 năm triển khai các chỉ tiêu chủ yếu của Nghị quyết Trung ương 7 khóa 10, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã và đang tiếp tục tập trung triển khai nhiều giải pháp để nền nông nghiệp tiếp tục có những bước chuyển mạnh mẽ hơn nữa.
Vậy cụ thể những giải pháp đó là gì? Câu trả lời sẽ có trong cuộc phỏng vấn ngay sau đây của phóng viên truyền hình Nhân dân với ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin chào Bộ trưởng.
Thưa Bộ trưởng, sau 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, theo Bộ trưởng kết quả nổi bật nhất chúng ta đạt được đó là gì ạ?
Sức sản xuất nông nghiệp Việt Nam tiếp tục được củng cố, tăng cường và có những nét biểu hiện rất mới, tầm thức hội nhập.
Thế còn về nông dân thì cái điểm nổi bật là nhận thức của nông dân chúng ta thay đổi.
Chúng ta không còn nông dân ở mảnh ruộng rất nhỏ.
Đành rằng hiện nay tổ chức sản xuất chúng ta vẫn dựa trên quy mô hộ là phần đông.
Nhưng nông dân của chúng ta đã trưởng thành.
Rất nhiều mô hình trang trại, nhiều nông dân đã liên kết với thành cái hợp tác xã mới, liên kết với doanh nghiệp và tiếp thu khoa học kỹ thuật.
Những hình ảnh người nông dân chúng ta làm nông nghiệp, áp dụng khoa học công nghệ, làm nông, thậm chí hiện nay rất nhiều mô hình nông dân từ trang trại đến hợp tác xã làm nông nghiệp hữu cơ.
Thì cho thấy rằng sự trưởng thành về nhận thức, về tiếp thu khoa học công nghệ.
Thứ hai nữa là về thu nhập của người nông dân rất phấn khởi.
Mục tiêu nghị quyết đặt ra là chúng ta cố gắng trong vòng 10 năm tăng 2,5 lần mức thu nhập người nông dân vùng nông thôn.
Lúc đó chúng ta biết là bình quân thu nhập là 9,1 triệu trên một người ở nông thôn.
Thì cho đến năm 2017, tức là còn một năm nữa mới 10 năm, chúng ta đã đạt 32 triệu.
Tức là tăng 3,6 lần, vượt mục tiêu đề ra là 2,6 lần.
Và nếu như năm 2018 chúng tôi ước nó sẽ vào khoảng con số 36 đến 37 triệu thì chúng ta gần đạt 4 lần.
Như vậy đây là cái đời sống của bà con nông dân chúng ta được nâng lên.
Vậy qua thực tế triển khai thì theo Bộ trưởng, những khó khăn hiện nay chúng ta đang gặp phải khi triển khai nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn đó là gì ạ?
Thách thức lớn nhất đó là chúng ta phải tổ chức thật nhanh, thật hiệu quả của nền sản xuất nhỏ quy mô hộ thành cái liên kết sản xuất lớn.
Không có yếu tố này không thể thành công được.
Đó là một cái thách thức.
Thách thức thứ hai đó là biến đổi khí hậu.
Càng ngày càng cho thấy rõ là cái tác động mặt trái của biến đổi khí hậu cực đoan đến khí hậu thời tiết của nước chúng ta.
Trong đó có khu vực nông nghiệp, nông dân, nông thôn ngày càng cực đoan khốc liệt.
Do đó đây là một cái thách thức cũng rất là lớn.
Thứ ba, nói vậy, hội nhập mặt trái cũng đặt ra một cái áp lực.
Nếu chúng ta không cố gắng thì chúng ta sẽ bị thua trên sân nhà, mất thị trường 100 triệu dân ngay ở thị trường của chúng ta.
Từ những khó khăn như Bộ trưởng vừa nêu thì trong thời gian tới, để nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn đi vào cuộc sống.
Thì ngành nông nghiệp sẽ tập trung vào những nhóm giải pháp cụ thể như thế nào ạ?
Một là chúng ta cần phải xác định vai trò nông nghiệp, nông dân, nông thôn vẫn rất quan trọng trong lộ trình công nghiệp hóa đất nước.
Từ đó phải thống nhất được nhận thức, kể cả không chỉ cho hệ thống chính trị mà phải thống nhất toàn xã hội.
Tất cả các thành phần kinh tế xác định vai trò vị thế người dân phải được tôn vinh và người dân tự tin.
Khi chúng ta tập trung những nội dung phát triển kinh tế của mình.
Việc thứ ba nữa là chúng ta căn cứ vào hoàn cảnh cụ thể phải tiếp tục có một sự ưu tiên nguồn lực.
Vì đây là khu vực yếu thế, đây là khu vực dễ tổn thương, đây là khu vực rất khó làm và nhiều rủi ro.
Do đó là trong chừng mực nhất định phải ưu tiên nguồn lực.
Vâng, xin cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, để nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 phát huy hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Ngành nông nghiệp đã đưa ra nhiều giải pháp nhằm mục tiêu đến năm 2020 nâng cao thu nhập của dân cư nông thôn gấp trên 2,5 lần so với hiện nay.
Lao động nông nghiệp còn khoảng 30% lao động xã hội, số xã đạt tiêu chuẩn nông thôn mới khoảng 50%.
Nâng hiệu suất sử dụng các công trình thủy lợi lên trên 80%, cơ cấu kinh tế và các hình thức tổ chức sản xuất hiệu quả.
Phát triển nhanh công nghiệp, dịch vụ và đô thị nông thôn, xã hội nông thôn ổn định, giàu bản sắc văn hóa dân tộc.
Dân trí được nâng cao, môi trường sinh thái được bảo vệ, nông thôn ngày càng xanh, sạch, đẹp.
Xây dựng giai cấp nông dân, củng cố liên minh công nhân, nông dân và trí thức vững mạnh.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.
Chương trình được phát sóng định kỳ vào 18 giờ thứ năm, phát lại vào 7 giờ 30 phút thứ sáu, 13 giờ 15 phút thứ bảy hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập vào trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.